Chuyển 24 kg ma túy đá từ Campuchia vào Việt Nam.
Hai đối tượng đã bị đồn biên phòng Bình Hiệp, bộ đội biên phòng tỉnh Long An.
Phối hợp với đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam, lực lượng hải quan cửa khẩu.
Và công an thị xã Kiến Tường phát hiện bắt giữ.
Đêm ngày 11 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực bãi đậu.
Dành cho xe chở hàng nhập khẩu từ Campuchia vào Việt Nam.
Tổ công tác của các lực lượng đã phát hiện ô tô tải loại 3,5 tấn.
Biển kiểm soát 3D 3295 Phnom Penh, Campuchia.
Chở xoài nhập khẩu từ Campuchia sang Việt Nam đang bốc rỡ hàng hóa có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 30 bọc ni lông nghi chứa ma túy.
Được giấu trong các thùng đựng xoài nên đã yêu cầu cả tài xế và phụ xe.
Đưa toàn bộ số hàng nói trên về đồn biên phòng để làm rõ.
Tại cơ quan chức năng, hai đối tượng là Sok Nathita sinh năm 1984.
Và Chap Đa Nê sinh năm 1995, trú tại Kandan, Campuchia đã khai nhận.
Toàn bộ 30 bọc ni lông có tổng trọng.
Lượng 24 kg đều là ma túy đá. Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng.
Điều tra làm rõ để xử lý.
Cũng liên quan đến ma túy, một đối tượng vận chuyển 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Vừa bị công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Cụ thể là ngày 11 tháng 11 tại khu vực xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, lực lượng công an.
Đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang Kha Thị Bảng, trú tại Hữu Kiệm.
Thu giữ 18 viên ma túy tổng hợp. Đây là chuyên án được các lực lượng tổ chức.
Theo dõi, điều tra trong 2 tháng gần đây, hiện công an huyện Kỳ Sơn đã ra quyết định.
Tạm giữ đối tượng Bảng và tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng chuyên án.